Vùng ven biển đồng bằng sông Hồng gồm 4 tỉnh thành phố là Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình được đánh giá là các địa phương có nguồn nước tương đối dồi dào.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của thủy triều nên vào mùa khô hàng năm, mặn thường xâm nhập sâu vào cửa sông, gây khó khăn cho công tác lấy nước, phục vụ sản xuất gieo cấy vụ đông xuân.
Vụ đông xuân 2019-2020, tỉnh Nam Định sẽ gieo cấy hơn 76.000 ha lúa.
Trong đó diện tích chịu ảnh hưởng của xâm nhập mặn gần 50 ha.
Tại buổi kiểm tra công tác chuẩn bị lấy nước gieo cấy vụ đông xuân ở tỉnh Nam Định, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh, thành phố ven biển cần tập trung các giải pháp đảm bảo lấy đủ nước phục vụ sản xuất cho bà con.
Chúng tôi xây dựng kế hoạch để mà tập trung chính ở các địa phương ở vùng ven biển và những cái địa phương mà cần lấy nước để mà thao rửa hệ thống.
Và trong đó hiện nay thì có thể nói các địa phương ven biển thì tập trung là khi mà lượng nước về.
Để trong đó một là tập trung cái chỗ là đẩy mặn để mà lấy nước vào ruộng, đồng thời là thau chua rửa mặn.
Và những cái vùng có thể lấy nước được thì tập trung lấy vào để trữ nước.
Đợt 1 lấy nước vụ đông xuân năm 2019-2020 sẽ bắt đầu từ 0 giờ ngày 20 tháng 1 đến 24 h ngày 23 tháng 1 năm 2020.
Đợt này sẽ tập trung cho các địa phương ven biển và thau rửa một số hệ thống thủy lợi bị ô nhiễm.
Do đó, các địa phương cần bố trí lực lượng thường trực tại công trình thủy lợi trong thời gian vận hành.
Lấy nước.